Hôm nay ngày 6 tháng 6, tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn, Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh sẽ trả lời chất vấn các đại biểu Quốc hội.
Cụ thể, buổi sáng Quốc hội tiếp tục tiến hành chất vấn nhóm vấn đề thứ tư liên quan đến lĩnh vực văn hóa, thể thao và du lịch.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam và các bộ trưởng trưởng ngành tiếp tục trả lời chất vấn và giải trình làm rõ các vấn đề đại biểu Quốc hội chất vấn.
Cũng trong buổi sáng, Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh thay mặt Chính phủ phát biểu làm rõ thêm một số vấn đề và trực tiếp trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Sau đó, Chủ tịch Quốc hội phát biểu kết thúc phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Buổi chiều, các đại biểu Quốc hội biểu quyết thông qua việc bổ sung nội dung vào chương trình kỳ họp.
Sau đó nghe trình bày các dự án luật, luật chứng khoán sửa đổi, luật dân quân tự vệ sửa đổi.
Và nghe báo cáo về việc sửa đổi bổ sung nghị quyết số 81 ngày 24 tháng 11 năm 2014 của Quốc hội khóa 13 về việc thi hành luật tổ chức tòa án nhân dân.
Sau đó các đại biểu Quốc hội sẽ thảo luận ở tổ về những nội dung này.